Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Một lô hàng thịt lợn đã bốc mùi hôi thối đang để trên hai xe tải đưa đi tiêu thụ vừa bị công an huyện Thống Nhất của tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển số 60C 46248 do tài xế Nguyễn Đức Bình quê tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục bao tải trong thùng xe chứa thịt lợn không có dấu kiểm dịch của cơ quan thú y, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Tiếp tục kiểm tra cơ sở giết mổ lợn của ông Bình tại xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất.
Cơ quan chức năng đã phát hiện thêm chiếc xe tải biển số 60P 0949 cũng chứa thịt lợn đã qua giết mổ.
Không có dấu kiểm dịch của cơ quan thú y.
bốc mùi hôi thối và tím tái, chuẩn bị được mang đi tiêu thụ.
Tổng trọng lượng của số thịt lợn trên hai xe ô tô là gần 2 tấn.
Bước đầu ông Bình khai nhận số thịt lợn chết và gần chết được mua gom của các hộ dân trong vùng với giá là 10.000 đồng một kg.
Sau đó mang về cơ sở của gia đình giết mổ rồi vận chuyển lên Bình Dương tiêu thụ với giá là từ 15 đến 20.000 đồng một kg.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam vừa liên tiếp phát hiện.
Thu giữ hàng tấn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Cụ thể lúc 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1 tiến hành kiểm tra ô tô tải đầu kéo biển kiểm soát 77H 02005.
Rơ móc 77R 03731, lực lượng cảnh sát kinh tế phát hiện lượng lớn hàng hóa bao gồm bánh kẹo các loại.
Đồ gia dụng, rượu, mỹ phẩm do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ.
Trước đó kiểm tra ô tô tải đầu kéo 51D.
Lực lượng công an đã phát hiện trên xe vận chuyển hơn 1 tấn vải các loại.
Bao hóa chất ngành dệt đều do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, kiểm tra ô tô tải biển kiểm soát 18H00159.
Lực lượng cảnh sát kinh tế còn phát hiện gần 2 tấn hóa chất 3,4 BTV One New dùng trong dệt may.
Do Ấn Độ sản xuất không có hóa đơn chứng từ tại thời điểm kiểm tra.
tất cả số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ
Số hàng hóa trên đã bị lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tái chế 10 tấn nhựa EVA gây ô nhiễm môi trường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Thành Phát TNT có địa chỉ tại thôn Dưỡng Mông.
Xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương.
Vừa bị tổ công tác của công an huyện Kim Thành kiểm tra, phát hiện và lập hồ sơ xử lý.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Đơn vị đang tái chế nhựa EVA từ phế liệu giày da gây mùi khét xả ra môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến các hộ dân sinh sống xung quanh.
Quá trình làm việc, đại diện công ty chưa xuất trình được các giấy phép liên quan đến hoạt động tái chế nhựa EVA.
Và kế hoạch bảo vệ môi trường liên quan đến việc thu gom chất chứa và cắt cán nhựa EVA.
Đến thời điểm hiện tại, công ty đã tái chế được khoảng 10 tấn nhựa EVA cho các công ty khác.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác còn phát hiện tại nhà kho và khu vực chứa bên ngoài nhà kho.
Của công ty chất nhiều bao tải bên trong có chứa đế giày và phế liệu đang trong quá trình sản xuất.
Tổng khối lượng ước tính là khoảng 50 tấn.
Vụ việc đang được công an huyện Kim Thành tiếp tục điều tra làm rõ và hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, chỉ còn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Đây cũng là thời điểm mà nhiều người đang tất bật trở về nhà.
Từ thực tế nhu cầu của người dân tăng cao thì các vấn nạn lừa đảo, đặc biệt là bán vé giá rẻ trên không gian mạng diễn ra hết sức phức tạp.
Trong đó thì nhiều đối tượng đã giả mạo cả những trang web, fanpage của các hãng tàu hỏa, máy bay, xe buýt với nhiều hình thức tinh vi để thực hiện thủ đoạn lừa đảo này.
Quê ở xa nên cứ độ hoa đào nở, chị Đào Hiệp liền vội vã liên hệ mua vé tàu từ rất sớm.
Khi mà muốn về quê thì tôi có gọi cho các hãng xe, hãng tàu.
Mua vé về quê nhưng mà gần Tết này thì mua rất là khó, hầu hết là đã hết vé rồi.
Thế nên là tôi lên cái hội nhóm mà chuyển nhượng ấy, xem ai có nhu cầu chuyển nhượng thì tôi mua lại.
Và cũng mua được với một bạn.
Nhưng mà khi mà ra đến bến tàu ấy thì là check vé thì người ta bảo vé này đã có người dùng rồi.
Và liên lạc với cái bạn bán thì bạn đấy không liên lạc được nữa, chắc là chặn số.
Thôi.
Do nhu cầu tăng đột biến nên không phải ai cũng may mắn mua được tấm vé về quê vào dịp cuối năm.
Hãng xe Văn Minh cháy tuyến Hà Nội Thanh Hóa, Nghệ An Hà Tĩnh có hơn 30 xe.
Tết năm nay đã tăng cường thêm 5 chuyến để phục vụ bà con.
Nhưng cũng đã hết vé những ngày 27, 28, 29 âm lịch chiều đi và vé ngày 4, 5, 6 chiều về.
Hiện tại thì là Văn Minh thì đối với thành phố Hà Nội thì sẽ có 6 điểm bán vé cho khách hàng.
Hiện tại thì đối với vé của Văn Minh thì cũng đã triển khai bán vé Tết.
Cho khách hàng hiện tại đã là một.
Và cái nhu cầu của khách hàng đi lại trong cái dịp cuối năm này rất là tăng cao.
Và không chỉ riêng Văn Minh, tất cả những đơn vị khác thì đều như vậy.
Và cái sản lượng hiện tại đã bán hết ra cho khách hàng rồi.
Tình trạng khan hiếm vé tàu xe mỗi dịp Tết là tình trạng chung và năm nào cũng lặp lại.
Chính vì vậy đã không ít kẻ xấu đã dụ ra nhiều cái bẫy để lừa tiền những hành khách có nhu cầu mua vé.
Một trong những thủ đoạn phổ biến của các đối tượng là làm giả vé tàu xe rồi vào các diễn đàn.
Hội nhóm trên mạng internet để giao bán.
Vé xe là hết sức là cần thiết đối với mọi người.
Đâm ra là dựa vào cái không gian mạng thì các đối tượng lừa đảo là hoạt động rất là tích cực.
Tôi phải nói được tích cực trong ngoặc kép ở trong cái giai đoạn này.
Thế thì rất nhiều người dân do cái nhu cầu về đi lại là dễ dàng mắc lừa những cái đối tượng này.
Mình chọn là chọn các cái nhà xe uy tín, là nó có các cái thương hiệu.
Có địa chỉ đàng hoàng, có số điện thoại.
Và thậm chí là có cả website.
Thì sau khi mình mua được cái vé thì tốt nhất là mình phải kiểm tra lại với các cái nhà xe.
Để biết được là thông tin đấy chính xác chưa.
Thì đúng là hiện tại không chỉ riêng qua cái hình thức bán vé và tất cả những cái hoạt động khác.
Thì cái việc giả mạo nó rất là nhiều.
Và những cái khi đã xảy ra những cái tình huống như vậy thì khách hàng có thể liên hệ trực tiếp.
Qua những cái kênh chính thống, số tổng đài, số hotline chăm sóc khách hàng.
Hoặc có thể liên hệ trực tiếp trên website để có được cái thông tin nó chính xác nhất.
Và để đảm bảo quyền lợi của khách hàng khi sử dụng dịch vụ.
Nhu cầu đi lại vào dịp Tết của người dân là rất lớn.
Tuy nhiên, nếu hành khách không thể mua được các vé tàu xe chính hãng từ các nhà phân phối.
Thì cũng cần liên hệ theo số tổng đài đến những nơi cung cấp vé tàu xe.
Và cần cẩn trọng tránh rơi vào bẫy lừa đảo.
tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước.
Đáng chú ý, theo quy định của Nghị định số 95 năm 2021.
Thì kỳ điều hành giá xăng dầu sẽ được diễn ra vào các ngày 1, 11 và 21 hàng tháng.
Tuy nhiên, với các kỳ điều hành chung vào ngày nghỉ, ngày nghỉ lễ theo quy định của nhà nước.
Thì thời gian điều hành sẽ được lùi sang ngày làm việc tiếp theo.
Tại kỳ điều chỉnh xăng dầu sắp tới thì Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Sẽ điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu vào ngày 1 tháng 2.
Thay vì ngày 21 tháng 1 như thường lệ.
Trên các nhóm hội kinh doanh xăng.
Một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đã chia sẻ thông báo của doanh nghiệp.
Đến các thương nhân phân phối, cửa hàng bán lẻ về thời gian điều chỉnh giá kỳ tới.
Liên quan tới việc điều hành giá xăng dầu.
Mới đây, Bộ Công Thương đã đề xuất phương án rút ngắn thời gian điều hành xuống 7 ngày.
Cụ thể sẽ vào thứ năm hàng tuần.
Tuy nhiên, lịch này trùng vào ngày nghỉ lễ mùng 1, mùng 2 và mùng 3 Tết Nguyên đán năm 2024.
Nên thời gian điều chỉnh sẽ được chuyển sang ngày mùng 4.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam VNR thông báo các quy định hành khách đi tàu Tết Quý Mão năm 2024.
Cần lưu ý để tránh không được lên tàu hay là nhỡ tàu.
Cụ thể, ngành đường sắt tổ chức kiểm soát vé tàu và giấy tờ tùy thân của hành khách.
Tại cửa vào ga và cửa toa tàu.
Hành khách có thông tin cá nhân trên giấy tờ tùy thân trùng khớp với thông tin trên vé tàu.
Mới được vào ga đi tàu.
Vì vậy hành khách cần mang theo vé điện tử hoặc vé giấy và giấy tờ tùy thân bản chính.
Trẻ em mang theo giấy khai sinh.
Hành khách được giảm giá theo đối tượng chính sách xã hội cần mang theo giấy tờ chứng minh.
Cụ thể như là sinh viên thì phải mang theo thẻ sinh viên, thương bệnh binh mang theo thẻ thương bệnh binh.
Đoàn viên công đoàn mang theo thẻ đoàn viên.
Hành khách nên có mặt tại ga trước giờ tàu chạy 30 phút trở lên và lên đúng chuyến tàu.
Số toa, số chỗ được in trên vé.
Hành khách đi tàu mang theo hành lý nhỏ gọn, mỗi vé hành khách không mang quá 20 kg.
Và tự trông coi bảo quản hành lý của mình.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày 23 tháng Chạp, tức là Tết Ông Công Ông Táo.
Nghĩa là Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 thì đã đến rất gần với chúng ta rồi.
Hiện nay thì trên tất cả các tuyến phố của Hà Nội thì đã tràn ngập sắc hoa.
Với đầy đủ các loại hoa, cây cảnh nhiều màu sắc khác nhau như là đào, quất, mai lan.
Thu hút người dân đến tham quan mua sắm.
Trên khắp thủ đô thì có 91 điểm hội hoa xuân đồng loạt tổ chức trên 26 quận huyện thị xã.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Tại một số điểm hội chợ hoa xuân. Hội Hoa Xuân tại phố Đền Lừ, Hoàng Mai. Mặc dù mới khai hội, thế nhưng đã tấp nập khách tham quan và mua sắm. Với tâm lý chơi Tết sớm, chị Nhung đã tranh.

thế nhưng đã tâm nập khách tham quan và mua sắm
với tâm lý chơi tết sớm chị nhung đã tranh thủ thời gian rỗi
để chọn cho gia đình cây quất để trang trí nhà cửa

nhất là những kiểu màu mã như theo kiểu lọ truyền thống này
thì mình thấy rất là hay rất là đẹp

đã thành thông lệ gian hàng quất của gia đình ông long năm nay
lại có mặt tại hội hoa xuân hồ đền lừ
Trong đó đông nhất là các quầy bán cá chép. Theo các tiểu thương, năm nay do tình hình kinh tế khó khăn nên người dân tiết kiệm.
những hộ chống quất như gia đình ông thu nhập giảm đi đáng kể

Đồng một cặp. Sáng ngày 14 tháng 1, phiên chợ Tết Xanh Quà Việt Xuân Quý Mão 2023 chính thức khai mạc tại.

do vì sợ chuyện dịch giã thị trường nên ít người đi
năm nay thì mình cũng đặt nhiều hy vọng thị trường sẽ tốt
năm nay hà nội tổ chức chín mươi một điểm hội hoa xuân
phục vụ tết nguyên đán quý mão hai nghìn hai mươi ba
135A Pasteur, quận 3, tp hcm. Tại phiên chợ này, khách hàng du khách.

như cách nút giao thông hai mươi m có diện tích trong xe
khu vực vệ sinh các các điểm bán hoa tự phát như trước kia
năm nay hội hoa xuân của quận hồng mai
tổ chức theo một hình thức xã hội hóa

và các ngành hàng tài trợ là các loại hoa
các cây cảnh và một số những sản phẩm
Bến Thành, quận 1 cũng bị phạt 25 triệu đồng do không đăng tải thông tin về.

Dịch chứng khoán trực tuyến và dịch vụ cho khách hàng.

lại tạo hoa khá nhiều màu sắc khác nhau
hiện nay đã nhuận nhịp người đi mua sắm
Đó, nhà đầu tư có thể gặp rủi ro khi có tranh.
Chấp xảy ra mà không được pháp luật về chứng khoán bảo vệ quyền và lợi ích của mình. Trước đó, Greenstock được giới thiệu là app.
Trợ nhà đầu tư giao dịch chứng khoán có tỷ lệ đòn bẩy cao nhất thị trường với tỷ lệ margin lên 2.8, đây là mức rất cao.
vào trường quay thành phố hồ chí minh

Chí là phải có cái văn bản mà cho phép huy động vốn của cơ quan chức năng thì mới tiến hành là mình mua cái dự án đấy. Theo kết luận thanh tra số 867 ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Sở Xây dựng tỉnh Bình Thuận.
Và kết luận thanh tra số 21 ngày 29 tháng 10 năm 2020 của thanh tra tỉnh Bình Thuận.
Thì dự án Ocean Life Center vướng nhiều sai phạm về tiến độ, vi phạm pháp luật về đầu tư, luật đất đai, chưa được phép huy động vốn.
Ngày 28 tháng 5 năm 2021, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đã có văn bản số 1800.
Thống nhất chủ trương thu hồi, chấm dứt hoạt động đầu tư của dự án này.
Cũng trong năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Cung cấp hồ sơ tài liệu liên quan đến việc thực hiện 9 dự án trên địa bàn, trong đó có dự án Ocean Life Center.
Dạ vâng, hy vọng với những cảnh báo về vấn đề pháp lý vừa rồi thì các nhà đầu tư sẽ tỉnh táo trước khi quyết định đầu tư để tránh rủi ro. Đồng thời.
Sẽ vực dậy được thị trường bất động sản sau những biến động của thị trường trong năm 2022?
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.